Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa công ty cổ phần Be Group, đơn vị sở hữu và phát triển ứng dụng gọi xe Be.
Với Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để phát triển bộ tiêu chuẩn kỹ năng.
Dành cho tài xế công nghệ và đánh giá công nhận kỹ năng nghề quốc gia cho đội ngũ tài xế.
Sự hợp tác này nhằm chuẩn hóa cũng như tôn vinh lực lượng lao động tại Việt Nam.
Hiện tại ở Việt Nam ước tính có đến hơn 300.000 tài xế công nghệ, 380 cơ sở sát hạch đào tạo lái xe.
Nhưng chưa có nơi nào cung cấp kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ chuyên nghiệp cho tài xế công nghệ.
Theo kết quả một cuộc thăm dò ý kiến gần đây, 72% người tiêu dùng mong muốn tài xế công nghệ được huấn luyện chuyên nghiệp hơn.
Be Group tiên phong hợp tác với Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Cụ thể sẽ xây dựng bộ tiêu chí đánh giá kỹ năng của tài xế công nghệ nói chung.
Giới thiệu chuyên gia tham gia huấn luyện và đào tạo những kỹ năng cơ bản của nghề tài xế công nghệ.
Phối hợp tổ chức các chương trình liên quan đến tài xế công nghệ trong thời đại 4.0 và những vấn đề quy chuẩn liên quan.
Cho ý kiến cách thức tổ chức để tạo tiền đề cho lộ trình đưa tài xế công nghệ vào quy chuẩn và trở thành một nghề trong kỳ thi tay nghề quốc gia.